Sáng nay ngày 28 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Qua thảo luận, các đại biểu cho rằng đây là chính sách quan trọng, tác động trực tiếp đến nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Các ý kiến cho rằng chính phủ cần đánh giá một cách kỹ lưỡng, thận trọng về phạm vi, đối tượng được tiếp tục miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Nhằm góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng đất, hạn chế việc bỏ hoang ruộng đất trong thời gian qua.
Tại báo cáo tổng kết của chính phủ cũng không cho thấy số lượng đất nông nghiệp không sử dụng hoặc sử dụng sai mục đích bị thu hồi.
Do đó, đề nghị cần bổ sung các quy định chặt chẽ hơn trong dự thảo nghị quyết để chính sách miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thực sự có tác động đến việc nâng cao hiệu quả phát triển nông nghiệp, tránh lãng phí nguồn lực đất đai.
Cũng trong phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí điều chuyển hơn 1.650 tỷ đồng đã phân bổ cho Bộ Giao thông Vận tải.
Và cho ý kiến về việc trình Quốc hội phê chuẩn gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế về xóa bỏ lao động cưỡng bức.